Tại Đồng Nai đã diễn ra Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo tại đại hội.
Đại tướng Tô Lâm đã đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ Công an tỉnh trong lãnh đạo chỉ đạo triển khai toàn diện các mặt công tác.
Giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đồng thời lưu ý ba vấn đề còn hạn chế tồn tại mà Đảng bộ Công an tỉnh cần có giải pháp khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Đại tướng yêu cầu Đảng bộ Công an tỉnh cần phải chú trọng xây dựng lực lượng thật sự trong sạch, vững mạnh, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đồng thời tập trung lãnh đạo chỉ đạo quản lý chặt địa bàn, đối tượng trọng điểm, đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen, gây bất an trong nhân dân.
Trước mắt phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội đảng các cấp.